và cũng gây khó khăn trong công tác xử lý. Trong cái đợt này các đồng chí phải ra quân nắm tình hình và kịp thời phát hiện, xử lý kiên quyết dứt điểm những cái điểm mà chúng ta đã phát hiện và những cái điểm chúng ta chưa phát hiện. Trong cái 3 tháng cao điểm, đề nghị các đồng chí tăng cường cái công tác nắm phát hiện và xử lý kiên quyết các cái hoạt động khai thác cát trái phép. Các đồng chí chỉ đạo cho cái lực lượng cảnh sát kinh tế, rồi cảnh sát môi trường, trong đó lực lượng môi trường là chủ công, rồi công an các xã rà soát tất cả các tổ chức cá nhân đang được cấp phép khai thác cát sỏi trên địa bàn. Bến bãi tập kết cát trái phép thì yêu cầu là tham mưu cho chính quyền kiên quyết xóa bỏ, đồng thời là đề xuất coi như là xử lý với công ty đấy, thậm chí là đình chỉ hoặc rút giấy phép. Dưới sự chỉ đạo quyết liệt của Ủy ban Nhân dân tỉnh và lãnh đạo Công an tỉnh Đắk Lắk.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, Phòng Cảnh sát môi trường của Công an tỉnh chủ công cùng công an một số huyện.
Đã tăng cường kiểm tra, phát hiện và xử lý được 122 vụ khai thác cát trái phép với nhiều đối tượng.
Qua đó đã thu giữ hơn 4.500 mét khối cát tang vật cùng nhiều tàu thuyền, công cụ, máy móc vi phạm.
Từ đầu vụ hè thu năm nay, thời tiết diễn biến bất thường.
Tình trạng nắng nóng diện rộng xảy ra liên tiếp kéo dài trong nhiều ngày.
Nhất là ở khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên.
Trước tình hình trên, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành liên quan và UBND các tỉnh.
Thành phố tập trung chỉ đạo, triển khai ngay một số biện pháp cấp bách phòng chống hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn.
Trong công điện, Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành và địa phương từ Thanh Hóa đến Bình Thuận.
Tiếp tục triển khai thực hiện biện pháp phòng chống hạn theo chỉ đạo của Trưởng ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn.
Thủ tướng yêu cầu nạo vét cửa lấy nước, kênh mương, lắp đặt và vận hành các trạm bơm giã chiến.
Đào ao, giếng, đắp đập tạm để trữ nước và ngăn mặn, đẩy nhanh tiến độ thi công các công trình thủy lợi cấp nước sinh hoạt.
Chủ động bố trí ngân sách địa phương để triển khai thực hiện các giải pháp cấp bách phòng chống hạn hán, xâm nhập mặn.
Kiên quyết không để người dân bị thiếu nước sinh hoạt, ưu tiên cấp nước cho sinh hoạt.
Chăn nuôi gia súc các vùng đã sản xuất và tưới cây công nghiệp lâu năm, điều chỉnh và tổ chức thực hiện kế hoạch vận hành cụ thể.
Từng hệ thống thủy lợi, hồ chứa nước.
Thủ tướng cũng yêu cầu theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết nguồn nước, nhận định về tình hình khí tượng thủy văn.
Đặc biệt là tình hình mưa, dòng chảy, kịp thời cung cấp thông tin về khí tượng thủy văn, hạn hán xâm nhập mặn.
Cho các cơ quan liên quan và các địa phương để chỉ đạo sản xuất phù hợp với điều kiện nguồn nước.
Chủ động ứng phó với hạn mặn.
Thủ tướng cũng chỉ đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam chủ động đảm bảo cung ứng điện cho sản xuất, sinh hoạt.
Ưu tiên dành nước của các hồ chứa thủy điện phục vụ phòng chống hạn hán.
Khô hạn kéo dài đã khiến cho hàng loạt hồ chứa nước phục vụ sản xuất nông nghiệp trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Rơi vào tình cảnh cạn kiệt trơ đáy.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Ngãi, thì hiện nay 123 hồ chứa nước trên địa bàn.
Đều rơi vào tình cảnh thiếu hụt nguồn nước nghiêm trọng.
Lượng nước các hồ chứa chỉ còn đạt khoảng 17% tổng dung tích hồ, trong đó hiện đã có tới 54 hồ chứa khô cạn.
Các hồ chưa cạn kiệt nguồn nước đã dẫn tới gần 1.200 ha diện tích đất canh tác nông nghiệp trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Không sản xuất được trong vụ mùa này.
Ngành nông nghiệp Quảng Ngãi đang căng mình triển khai các phương án phòng chống hạn trước tình trạng nắng nóng vẫn đang diễn ra gay gắt.
Nắng nóng kéo dài cũng khiến cho nhiều cánh rừng dễ dàng bốc cháy chỉ với một bất cần nhỏ.
Tại tỉnh Bình Định, một vụ cháy rừng tự nhiên xảy ra từ trưa ngày hôm qua và cho đến thời điểm này vẫn chưa được dập tắt.
Khu vực rừng bị cháy giáp ranh giữa hai xã Canh Hiệp và Canh Thuận, huyện Vân Canh, tỉnh Bình Định.
Ngọn lửa bùng phát từ 12 giờ trưa qua 24 tháng 7, gặp nắng nóng, gió to đã nhanh chóng lan nhanh.
Bao phủ cả một quả đồi rừng tự nhiên.
Huyện Vân Canh đã huy động 100 cán bộ chiến sĩ công an, quân đội, kiểm lâm, lực lượng dân quân tự vệ các xã lân cận.
Ban quản lý rừng phòng hộ tiếp cận khu vực cháy dập lửa.
Do thời tiết nắng nóng gay gắt, gió thổi mạnh, đảo chiều liên tục, địa hình nơi xảy ra vụ cháy lại đèo dốc.
Khiến việc triển khai các thiết bị chữa cháy của các lực lượng chức năng rất khó khăn.
Hiện lực lượng chữa cháy vẫn đang nỗ lực dập tắt đám cháy.
Hiện nay các tỉnh miền Trung, trong đó có Khánh Hòa, đang bước vào cao điểm nắng hạn.
Tình trạng khô hạn, nắng nóng kéo dài khiến nguy cơ xảy ra cháy rừng là rất cao.
Trước tình hình đó, công tác phòng cháy chữa cháy rừng tại các địa phương đang được triển khai.
Duy trì lực lượng cũng như phương tiện phòng cháy.
Quan trọng là hạn chế tình trạng người dân vào rừng, nguyên nhân chủ yếu dẫn đến cháy rừng. Cưa, chặt, đốt cây gỗ làm nương rẫy.
Chuẩn bị đất canh tác nông nghiệp gần cánh rừng.
Những hoạt động xâm hại rừng như thế này vẫn diễn ra thường xuyên tại khu rừng Căm Xe.
Xã Ninh Tây, thị xã Ninh Hòa.
Phần lớn đều có liên quan đến việc sử dụng lửa trong rừng.
Thực tế này khiến cho hơn 400 hecta rừng căm xe được cảnh báo có nguy cơ cháy cao.
Nhất là vào cao điểm mùa khô.
Chưa có giải pháp hữu hiệu để giảm thiểu tình trạng xâm hại rừng từ người dân.
Do đó, quan trọng vào thời điểm này là tiếp tục duy trì các phương án phòng chống cháy rừng. Hiện tại thì đường.
Cản lửa ở trong rừng Căm Xe là bọn mình là làm khoảng 10 km và cái lực lượng để phòng cháy chữa cháy ở trong rừng Căm Xe đây thì bọn mình là khi xảy ra sự cố thì bọn mình sẽ phối hợp với hạt kiểm lâm thị xã Linh Hòa, Ủy ban nhân dân xã Linh Tây cùng với lực lượng của trạm quản lý bảo vệ rừng Linh Tây và các trạm quản lý bảo vệ rừng của đơn vị là khi xảy ra sự cố thì cùng nhau phối hợp.
Để khống chế đám cháy và dập tắt đám cháy một cách kịp thời nhất.
Từ cuối tháng 6 đến cuối tháng 8 hàng năm là cao điểm của nắng hạn tại Khánh Hòa.
Khô hạn nắng nóng kéo dài kết hợp với hiệu ứng gió phơn tăng cường.
Nên nguy cơ cháy rừng tại nhiều địa phương ở mức cao.
Trong đó, cấp dự báo cháy rừng tại thị xã Ninh Hòa, huyện Diên Khánh.
Luôn dao động ở mức cấp 4, cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Tổng diện tích rừng có nguy cơ cháy hiện nay xấp xỉ khoảng 50.000 ha.
Nhiều cánh rừng, nhất là rừng dầu, rừng giáp ranh còn có lớp thực bì dày.
Tiềm ẩn nguy cơ cháy trên diện rộng.
Và từ đầu năm đến nay, Khánh Hòa đã xảy ra 3 vụ cháy rừng.
Lớn nhất là tại Khánh Sơn, gây thiệt hại 6 hecta.
Đối với các chủ rừng nhà nước mà có diện tích rừng dễ cháy cao.
Giống như rừng thông ở ban quản lý rừng hộ Khánh Sơn.
Hoặc là một số diện tích rừng của ban quản lý khu bảo tồn thiên nhiên Hòn Bà.
Các công ty lâm nghiệp, các ban quản lý rừng.
Mặc dù đã xây dựng các phương án phòng cháy chữa cháy rừng.
Theo cái nghị định 156, tuy nhiên là chúng tôi cũng vẫn là kiểm tra cái việc thực thi phương án đó.
Và kiểm tra cái việc mà người ta tổ chức cái lực lượng tuần tra canh gác.
Để mà sẵn sàng có thể là huy động được khi có cái điểm cháy xảy ra bắt đầu xuất phát.
Còn đối với kiểm lâm là chúng tôi trong thời gian qua là chúng tôi là bố trí trực 24/24.
Những vụ cháy rừng trong thời gian vừa qua.
Phần lớn xuất phát từ sự bất cẩn của người dân khi vào rừng.
Các hoạt động sử dụng lửa phục vụ sản xuất, đốt dọn thực bì.
Có nguy cơ xảy ra cháy lan vào rừng.
Đây là vấn đề mà các ngành chức năng cũng như chính quyền địa phương quan tâm vào thời điểm này.
Khi mà diễn biến thời tiết bất thường, tức là ở mà cấp cháy là cấp 4, cấp 5.
Thì dứt khoát chúng ta cùng chỉ đạo cho các chủ rừng, các lực lượng.
Cái việc mà không có các cái hoạt động mà trong rừng là cần phải được kiểm soát chặt chẽ.
Kể cả có thời điểm là không cho cái hoạt động trồng rừng phải tạm ngưng.
Từ giữa tháng 7 đến nay, nhiều địa phương xuất hiện mưa lớn.
Cảnh báo cháy rừng tạm thời giảm xuống cấp 2, cấp 3.
Tuy nhiên, dự báo thời tiết vẫn còn diễn biến bất thường, nhất là nắng hạn kéo dài.
Bên cạnh đó, các địa phương xung quanh với Khánh Hòa như Bình Định, Phú Yên, Ninh Thuận.
Vẫn nằm trong vùng có nguy cơ cháy cao, nhất là tại khu vực rừng giáp ranh.
Vì vậy, lực lượng bảo vệ rừng các địa phương cần tiếp tục cập nhật diễn biến thời tiết.
Chủ động giám sát các vùng có nguy cơ cháy, kịp thời xử lý các đám cháy nhỏ.
Thực hiện quyết định của Chính phủ về cơ chế, chính sách, mức hỗ trợ kinh phí.
Cho người chăn nuôi có lợn nhiễm dịch tả châu Phi.
Hiện tại trên địa bàn các huyện của thành phố như Chương Mỹ, Thạch Thất, Quốc Oai.
Đang nhanh chóng hoàn tất thủ tục hỗ trợ người chăn nuôi có lợn buộc phải tiêu hủy.
Việc sớm chuyển tiền hỗ trợ đến các hộ chăn nuôi được xem là một trong những giải pháp.
Nhằm khuyến khích người dân kịp thời phát hiện, khai báo, đồng thời không chủ quan lơ là khi dịch bệnh xảy ra.
Ghi nhận sau đây tại huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội.
Cũng thay cho lời kết của bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt quý vị và hẹn gặp lại.
Gia đình anh Nguyễn Văn Khơi ở xã Phú Cát, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội.
Có hơn 8 tấn lợn bị tiêu hủy do dịch tả lợn châu Phi.
Được sự quan tâm của nhà nước, chính quyền địa phương, gia đình anh được hỗ trợ hơn 300 triệu đồng.
Với số tiền này, anh chuyển sang làm vốn để tiếp tục nuôi vịt đẻ và vịt siêu trứng.
Góp phần phát triển kinh tế gia đình.
Dịch tả châu Phi thì bảo là thôi chờ ngày kết quả đem đi tiêu hủy. Thì lúc đi tiêu hủy thì tất cả các bên xã.
Về bên thú y huyện người ta về người ta tiêu hủy thì lúc người ta hỗ trợ thì tất cả là tổng.
Cái đàn lợn nhà tôi sẽ là được hơn 8 tấn, 8 tấn tư thì được tổng tiền thì được 316 triệu.
Mỗi năm thì cũng đem về được cá chăn nuôi vịt thì lợn cứ là đem về cũng được vài trăm triệu một năm.
Gia đình chị Ngô Thị Cúc cũng nằm trong các hộ chăn nuôi được hỗ trợ đợt này trên địa bàn huyện Quốc Oai.
Với gần 200 con lợn bị bệnh phải tiêu hủy.
Gia đình được nhà nước hỗ trợ 173 triệu đồng.
Linh hoạt, chị Cúc đã nhanh chóng chuyển đổi sang mô hình nuôi gà mía để tránh bỏ không trúng chạy.
Nói chung là cũng cảm ơn nhà nước với Đảng bộ, chính quyền.
Với đặc biệt là xã Phù Cát sống với nghề chăn nuôi.
Thì cũng bỏ chuồng không thì cũng không được.
Nên là thôi thì cứ chuyển đổi tạm sang chăn gà để chờ một thời gian nữa.
Xem là lợn nó có ổn định không.
Với cái như nào thì cũng lại gia đình lại vào tiếp nuôi lợn.
Theo thống kê, dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra tại 24 quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Với số lượng tiêu hủy là hơn 414.000 con, trọng lượng khoảng 28.400 tấn.
Đến nay, thiệt hại do dịch ước tính là 1.000 tỷ đồng.
Gồm chi phí hỗ trợ tiêu hủy, hóa chất, phòng chống dịch.
Hiện chính quyền các địa phương đang phối hợp với người dân định hướng sản xuất sao cho phù hợp.
Địa bàn xã Phú Cát thì cái dịch tả châu Phi là như vậy, đến giờ phút này là như vậy là khoảng 250 hộ là tức là bị.
Có gia súc bị mắc cái dịch tả châu Phi.
Và như vậy chúng tôi đã như vậy là bồi thường cho các hộ là hơn 4 tỷ đồng.
Thế thì các gia đình cũng có ý định là một là chuyển đổi mô hình là chuyển sang cái trang trại chăn gà.
Như vậy là chuyển sang cái trang trại chăn bò, bò sữa. Và.
Vậy là cái mục tiêu cuối cùng của chúng tôi là như vậy.
Cố gắng làm sao để giữ lấy cái đàn lợn để đảm bảo tức là về trong cái vấn đề về thực phẩm trong cái thời gian gần đây để nó không tức là đủ nguồn cung cấp thực phẩm.
Trước diễn biến phức tạp của dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn cả nước.
Chính quyền huyện Quốc Oai cũng khuyến cáo người chăn nuôi không nên quá hoang mang.
Cần cố gắng giữ ổn định chăn nuôi, nhất là đối với đàn lợn nái.
Bởi sau khi dịch đi qua, dự báo thị trường sẽ thiếu hụt một số lượng thịt lợn nhất định.
Nếu số lợn nái bị hao hụt, người nuôi sẽ gặp nhiều khó khăn khi tái đàn.
Để bù đắp cho thị trường.